Thành phố Hồ Chí Minh với những lợi thế về khoa học công nghệ cũng như nhu cầu tiêu dùng rất lớn.
Là những tiền đề quan trọng để hình thành một nền nông nghiệp sạch.
Mà trước tiên là phục vụ cho chính nhu cầu của người dân trên địa bàn.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, một số mô hình hợp tác xã trồng rau sạch hoạt động hiệu quả.
Đã đáp ứng phần nào nhu cầu của thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 100 tổ chức hợp tác xã, câu lạc bộ và trang trại tư nhân.
Tham gia thực hiện mô hình nông nghiệp đô thị.
Tại các huyện ngoại thành đã có hàng ngàn hectare canh tác theo phương thức sinh học hiện đại.
Như nhà lưới, nhà kính, thủy canh.
Đi đầu là hợp tác xã Phước An, huyện Bình Chánh đã đầu tư trên 13 tỷ đồng.
Xây dựng 14 hectare nhà lưới trồng rau sạch, hai hồ xử lý nước.
Để sản xuất các loại rau sạch phục vụ nhu cầu xuất khẩu.
Chúng tôi cũng đang là làm một cái quy trình về cái kỹ thuật và đồng thời cũng tập hợp.
Bà con nông dân lại để tập huấn, tức là để dự kiến là làm cho cái 10 hecta.
Để làm sao mà để cho.
Gắn kết làm theo cái kiểu mà công nghệ cao là quán chuyển thêm.
Bây giờ theo cái tiêu chuẩn mà rau an toàn VietGAP thì bây giờ nó cũng đa dạng rồi.
Nhưng mà cái rau hữu cơ hiện nay thì cái thị trường thì nó chưa có tiếp cận nhiều.
Thì kết hợp với phòng kinh tế, với phòng ủy ban dân thành phố, sở nông nghiệp.
Và đồng thời trung tâm khuyến nông để là một cái cánh đồng mẫu để trình diễn.
Để cho tất cả bà con nông dân người ta thấy, từ từ đó thì người ta mới.
Theo cái hướng mà nông nghiệp công nghệ cao để giúp cho bà con nông dân.
Để người ta để có càng ngày có phát triển theo cái triển vọng.
Theo cái rau cho nó tốt hơn.
Những thành công bước đầu của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tại các huyện ngoại thành thời gian qua.
Chính là những tiền đề hình thành một nền nông nghiệp đô thị.
Trong đó, việc đầu tư sản xuất các loại thực phẩm sạch.
Đang là một hướng đi đúng, cần được nhân rộng.
Ngoài trồng rau sạch, nông dân ngoại thành còn chú trọng trồng hoa cảnh và nuôi cá cảnh.
Việc chăn nuôi bò sữa được thực hiện theo quy trình chăn nuôi công nghệ cao của Israel.
Cho kết quả rất khả quan.
Với năng suất đạt từ 6,3 tấn một con một chu kỳ.
Các sở ngành thành phố và Bình Chánh cũng đã hỗ trợ tích cực.
Hướng dẫn một cái cụ thể để mà cho hợp tác xã áp dụng cái mô hình.
Cái công nghệ cao để mà thực hiện cái bền vững.
Về cái trồng rau sạch trên địa bàn của huyện Bình Chánh nói riêng.
Và góp phần cùng với thành phố.
Thực hiện cái rau sạch trên địa bàn của thành.
Góp phần cho nhân dân tiêu thụ trong cái thời gian tới.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm và định hướng cho các hợp tác xã.
Theo một cái chuỗi, tức là vừa sản xuất, vừa cung ứng, vừa tiêu thụ.
Để thành một cái chuỗi ổn định để các hợp tác xã yên tâm.
Khi mà tổ chức sản xuất.
Vì mình khi sản xuất ra sản phẩm hàng hóa chất lượng tốt.
Thì mình lại có cái đầu ra để đảm bảo.
Mình cái quá trình luân chuyển vốn, đồng vốn của mình.
Lại quay lại kịp thời được.
Cùng với việc phát triển nông nghiệp đô thị.
Theo hướng sản xuất và cung ứng thực phẩm sạch.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang nỗ lực thực hiện chuỗi thực phẩm an toàn.
Nhằm cung cấp thực phẩm sạch.
Cho người dân.
Việc kết hợp hiệu quả giữa sản xuất sạch và chuỗi cung ứng sản phẩm sạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tạo được những dòng sản phẩm an toàn.
Đủ sức cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập.
Đặc biệt là khi nhu cầu thực phẩm sạch của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và khu vực lân cận đang ngày càng tăng cao.